Vào hồi 1 giờ sáng nay ngày 17 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,8 độ Vĩ Bắc, 114,7 độ Kinh Đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 460 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 70 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 1 giờ ngày 18 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,7 độ Vĩ Bắc, 110,6 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía tây nam quần đảo Hoàng Sa, cách bờ biển các tỉnh Quảng Bình, Quảng Ngãi khoảng 240 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 100 đến 115 km một giờ, giật cấp 13.
Do ảnh hưởng của bão nên khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9, sau tăng lên cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Biển động dữ dội, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.